Báo thông tin giả không đúng sự thật đến cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Ba người trong cùng một gia đình ở xã Hiệp Hưng, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Vừa bị công an huyện Phụng Hiệp xử phạt hành chính số tiền hơn 7 triệu đồng.
Vào ngày 27 tháng 11 năm 2022, một nhà dân ở ấp Mỹ Chánh A.
Xã Hiệp Hưng, huyện Phụng Hiệp xảy ra cháy căn bếp bằng vách lá.
Chủ nhà báo trong chiều và tối cùng ngày và liên tiếp sau đó.
Xảy ra gần 100 vụ các vật dụng tự bốc cháy tại các vị trí khác nhau trong nhà.
Ước tính thiệt hại khoảng 50 triệu đồng.
Qua điều tra, vợ, con trai và con dâu của chủ nhà thừa nhận.
Trừ vụ cháy đầu tiên thì hầu hết các vụ cháy còn lại là do ba người này tự đốt.
Nhằm tạo thông tin hiếu kỳ cho người dân, cung cấp thông tin cho cơ quan báo chí.
Các youtuber đăng bài cũng như nhận sự hỗ trợ vật chất từ người khác.
Và đã nhận được hơn 6 triệu đồng cùng nhiều vật dụng thiết yếu.